Ngân hàng Nhà nước vừa có văn bản đề nghị các tổ chức phát hành thẻ, tổ chức thanh toán thẻ.
Tổ chức chuyển mạch thẻ, tổ chức bù trừ điện tử giao dịch thẻ cần nghiêm túc thực hiện việc.
Tuân thủ tiêu chuẩn cơ sở về thẻ chip nội địa.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu đến hết ngày 31 tháng 12, ít nhất 30% số thẻ đang.
Lưu hành trên thị trường phải tuân thủ tiêu chuẩn cơ sở về thẻ chip nội địa.
Tương đương với khoảng 21 triệu thẻ ATM phải chuyển đổi từ công nghệ thẻ từ sang thẻ chip.
Hạn chót cho việc chuyển đổi toàn bộ thẻ ATM trên thị trường sang thẻ chip là cuối năm 2020.
Theo lộ trình chuyển đổi, đến hết năm 2019, ít nhất 35% máy ATM, 50% thiết bị chấp nhận thẻ.
Tại điểm bán đang hoạt động tại Việt Nam phải tuân thủ tiêu chuẩn cơ sở về thẻ chip nội địa.